Trường giết người là ở đâu, cách xa nơi chúng vứt xác phi tang là bao nhiêu km? Những tài sản như xe máy, điện thoại, nữ trang, cặp sách, giấy tờ của Quỳnh Hương mang theo ngày hôm đó, bây giờ ở đâu, hay ai đã cướp số tài sản trên? Quá trình truy bắt đối tượng là nó rất là khó khăn. Cái thứ nhất là vụ án thì nó xảy ra.
Gần 6 tháng trời chúng ta mới phát hiện được nạn nhân. Và bước đầu thì sau khi xác định được nạn nhân rồi thì chúng ta phải tổ chức cái truy tìm thủ phạm.
Và truy tìm thủ phạm đây thì nó khó khăn là tôi nói là cái thứ nhất là về cái vật chứng này, cái dấu vết này là không tìm thấy.
Vì cái hiện trường thì ở trong cái khu vực dãy, rồi thi thể nạn nhân là đã bị thối rữa, xà phòng hóa.
Và các cái tang vật, vật chứng, ví dụ như cái xe máy, rồi cặp sách, rồi mũ, rồi dây chuyền, đồ trang sức, điện thoại di động vân vân của nạn nhân là đều bị mất.
Và trong cái khu vực hiện trường xảy ra thì chúng ta ngoài cái việc chúng ta vớt được xác nạn nhân ở giếng lên.
Thì toàn bộ khu ấy là khu vực dãy rất là rậm rạp, xa dân cư, vắng người và hầu như không ai biết được sự việc.
Cái hiện trường chính là chúng ta không xác định được ở chỗ nào.
Rồi các cái đối tượng liên quan thì.
Về thân nhân gia đình thì gia đình của cháu Hương này thì do cái điều kiện gia đình cho nên là mẹ thường xuyên làm ăn buôn bán xa nhà.
Bố thì cũng công việc thường xuyên, chỉ có hai chị em cháu ở nhà, chị và một cháu em trai ở nhà học hành với nhau.
Cho nên là các cái mối quan hệ của cháu Hương ấy thì chúng ta cũng không nắm được, không xác định được.
Trước những khó khăn phức tạp đặt ra từ vụ trọng án, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Xác lập chuyên án mang bí số GH1.
Để thống nhất sự chỉ đạo tập trung lực lượng, phương tiện kỹ thuật để điều tra phá án trong thời gian nhanh nhất.
Sau khi khám nghiệm hiện trường tử thi về thì chúng tôi đã họp ban chuyên án, xác lập ban chuyên án và ban chuyên án họp nhận định tính chất vụ án.
Xác định ngay ban đầu đây là một vụ án giết cướp, có khả năng là hiếp.
Thứ hai nữa là chúng tôi tập trung lực lượng, rồi là áp dụng đồng bộ các biện pháp chỉ đạo các mũi trinh sát, các điều tra viên.
Xác minh các cái đầu mối, các đối tượng nghi vấn, sàng lọc các đối tượng nghi vấn.
Có nổi lên một số cái đối tượng là liên quan đến là có cái mối quan hệ với nạn nhân, rồi có thể bạn bè, rồi là người thân, người yêu.
vì cháu quỳnh hương là một trong những đối tượng nghi vấn đối tượng nghi vấn đối tượng nghi vấn đối tượng nghi vấn
Tra. Một mũi tập trung tìm người thân của cháu Quỳnh Hương để nắm bắt các mối quan hệ của cháu Quỳnh Hương với người khác. Từ đó phát hiện những bất thường nghi vấn. Các mũi trinh sát sử dụng hàng loạt.
Các nghiệp vụ để dò tìm xác minh những ai, đối tượng nào có liên hệ với cháu Hương.
Mà người thân của cháu không biết hay tài sản của cháu Hương sử dụng đang ở đâu.
Nhiều đối tượng nổi lên tại các địa bàn xung quanh xảy ra vụ án mạng cũng được dò hỏi, xác minh.
Trong đó có cả những quan hệ với cháu Hương đã ra nước ngoài cũng được tìm hiểu thông tin.
Với những kinh nghiệm điều tra, các điều tra viên đã nhận định đối tượng rất có thể là người quen biết với cháu Hương.
Qua một tuần khẩn trương tất bật điều tra dần dần.
Ban chuyên án đã loại trừ các đối tượng không liên quan và khoanh vùng đối tượng nghi vấn nhất.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra đã xác định được đối tượng khả nghi.
Chính là đã có sự liên lạc với nạn nhân ngay trong những ngày nạn nhân bị hãm hại.
Đó là Nguyễn Quốc Diễn, sinh năm 1993, trú tại tổ dân phố Tân Hà 4, phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ.
Thế nhưng lúc này, đối tượng Diễn lại không có mặt.
Ở thị xã Buôn Hồ mà đã xuống thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa hơn 2 tháng nay.
Ngay lập tức, một tổ công tác lên đường đi thành phố Nha Trang để truy tìm Diễn.
Làm thế nào để tìm được Diễn tại một thành phố du lịch đông đúc như thành phố Nha Trang?
Các trinh sát lại phải lần tìm các mối quan hệ của cộng đồng người dân Đắk Lắk đang làm thuê sinh sống tại Nha Trang.

tại cơ quan công an lúc đầu tên thương ngoan cố vỏng vò chối tội
Án đã chỉ đạo một tổ công tác phối hợp với công an phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ nhanh chóng vây bắt tên Thương. Tại cơ quan công an, lúc đầu tên Thương ngoan cố vòng vo chối tội. Nhưng cuối cùng, hắn cũng đã phải thừa nhận tội ác của mình gây ra đối với cháu Hương. Lúc đó là có người gọi điện cho cháu, thì cháu định kịp nghe alo á, là Hương chụp.
Nhưng qua 9 ngày quyết liệt điều tra, dưới sự chỉ đạo của Ban chuyên án lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh và các đơn vị liên quan đã làm rõ toàn bộ ẩn khuất của vụ việc, truy tìm ra hung thủ và phơi bày tội ác của tên Nguyễn Hoài Thương, cùng hành vi giúp sức để che giấu tội lỗi của tên Nguyễn Quốc Diễn.
Hung thủ gây ra vụ giết người cướp của.

Sáng để pháp luật trừng trị, chuyên án đã kết thúc, những ẩn khuất đã được làm rõ. Nhưng qua câu chuyện đau lòng này cũng để lại cho chúng ta những điều còn day dứt và lo lắng.
Đó là sự lo lắng về chuyện tình cảm, yêu đương, tiền bạc của các em ở lứa tuổi teen.
Như trong vụ án này, Nguyễn Hoài Thương đang học lớp 8, rồi theo chuyện yêu đương, cảm tính và sớm dây vào chuyện tiền bạc nên đã bỏ học.
Đơn phương có tình cảm với cô học sinh lớp 9, rồi dùng những lời ngọt nhạt để mượn.
Tiền bạc, giăng bẫy tình.
Dây dưa qua lại, tập tành chuyện yêu đương quá sớm, để rồi cuối cùng thì tình không chọn, tiền không cho.
Thú tính nổi lên là Thương đã nhẫn tâm giết chết bạn gái của mình rồi cướp sạch tài sản.
Vụ án này lại tiếp tục rung lên lời cảnh báo để các gia đình, nhà trường cần lưu tâm hơn nữa đến việc quản lý, giáo dục nhân cách và giới tính cho con em học sinh của mình.
Mọi nhà, mọi người thì cần phải quan tâm đến quản lý con em mình nói chung để phòng ngừa các loại tội phạm, phòng ngừa các cái cháu trong cái tuổi học sinh bị lôi kéo vào con đường phạm tội.
Và cũng để mà phòng ngừa các cái cháu nữ sinh trong các cái trường học, đặc biệt là các trường cấp 2 và trường cấp 3 bị lôi kéo dụ dỗ rồi đi vào những cái chỗ bị xâm hại.
Sau 9 ngày điều tra ráo riết, chuyên án GH.
Đã kết thúc và để lại nhiều bài học quan trọng.
Một trong những bài học đầu tiên luôn được các trinh sát ghi nhớ, đó là bài học phát động quần chúng nhân dân đấu tranh tố giác tội phạm.
Những thông tin về quần chúng nhân dân góp phần quan trọng cho thành công của chuyên án.
Chuyên án cũng đánh dấu một hiệu quả trong công tác phối hợp giữa lực lượng công an tham gia phá án, từ công an các tuyến cơ sở đến công an các đơn vị chuyên ngành.
Các cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng khi xảy ra.
Thì thủ trưởng cơ quan điều tra rồi lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự, chúng tôi phải trực tiếp xuống hiện trường cùng với điều tra viên và trinh sát để chỉ đạo cái khâu khám nghiệm, tổ chức hiện trường, tử thi và điều tra ngay ban đầu.
Thứ hai là nếu xác định là cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Thì cần phải là nếu mà có cái gây mà cái dư luận bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Thì chúng ta phải thành lập cái ban chuyên án để mà tập trung sự chỉ đạo.
Cái thứ ba nữa là có cái sự quan hệ phối hợp các cái tỉnh rồi là với C45 và các cái cục nghiệp vụ và các lượng các trong ngoài ngành.
Để mà có cái sự phối hợp, nhất là và cái biện pháp tức là quần chúng nhân dân.
Dựa vào quần chúng nhân dân để mà cung cấp thông tin cho các liên quan.
Quần chúng nhân dân rất nhiều.
Cái sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân trong cái công tác.
Điều tra. Ngày 10 tháng 7 năm 2012, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên phạt Nguyễn Hoài Thương 18 năm tù về tội giết người, hiếp dâm, cướp tài sản.
Tuyên phạt Nguyễn Quốc Diễn 18 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Đây là hình phạt thích đáng cho những kẻ phạm tội khi ở tuổi đời còn rất trẻ và cũng là bài học cho cả lứa tuổi mới lớn khi bắt đầu bước vào cuộc đời.